Hội nghị lần thứ 40 Ban chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh khóa 10 đã khai mạc.
Hội nghị diễn ra với hình thức trực tuyến tại 12 điểm cầu dưới sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu khai mạc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân nhấn mạnh, với sự chỉ đạo quyết liệt.
Thành phố làm tốt việc phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, dịch bệnh ảnh hưởng nhiều đến kinh tế, doanh thu nhiều ngành giảm.
Từ đó tăng trưởng kinh tế quý I giảm 0,42% so với cùng kỳ.
Xuất khẩu công nghiệp vẫn duy trì, tăng 5,7% so với cùng kỳ, chủ yếu điện tử, máy tính.
Trong quý 2, tiếp tục công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Làm theo kế hoạch công tác gắn với 10 nội dung thi đua, 200 ngày chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố.
Chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp cơ bản sẽ điều chỉnh tiến độ để giữ vững tổ chức Đại hội Đảng bộ thành phố.
theo kế hoạch tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Trong đó chuẩn bị 4 chương trình, 3 đột phá, một chương trình trọng điểm.
Chuẩn bị góp ý trước đại hội sẽ thông qua cơ bản những định hướng này.
Tại hội nghị, các đại biểu thảo luận cho ý kiến về báo cáo thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội quý I, nhiệm vụ giải pháp trọng tâm quý ii năm hai nghìn hai mươi.
Cho ý kiến về báo cáo cập nhật kết quả thực hiện các chỉ tiêu.
Theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố khóa 10.